Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, một cơn bão đã hình thành trên vùng biển phía đông.
Miền trung Philippines, sức gió mạnh nhất gần tâm bão cấp 8, giật cấp 10.
Vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, 16 tháng 12, vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 12,2 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía đông miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 13 giờ ngày 17 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10.

Giờ ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11 độ Vĩ Bắc, 119,2 độ Kinh Đông, trên khu vực phía bắc đảo Palawan, Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Bão Kai Tak được đánh giá là có diễn biến phức tạp.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về cơn bão này trong các bản tin tiếp theo.